Dư luận đang dậy sóng với hàng loạt hoạt động kinh doanh đa cấp.
Có nhiều dấu hiệu biến tướng.
Khiến hàng ngàn người có nguy cơ mất trắng số tiền tham gia đầu tư.
Những người này thuộc đủ các thành phần trong xã hội.
Từ những sinh viên nhẹ dạ cả tin, những người già hưu trí.
Cho đến cả những nhà đầu tư, những doanh nhân có kiến thức nền về kinh doanh.
Cũng đều chung cánh ngộ.
Bản tin nhịp sống 24 trên 7 ngày hôm nay sẽ dành phần lớn thời lượng.
Đề cập tới những thông tin liên quan tới vụ việc này.
Thời gian qua, nhiều nhà đầu tư, người dân góp vốn vào dự án.
Của công ty Trường Tiện Holding, văn phòng đại diện tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đã gửi đơn thư khiếu nại đến truyền hình Công an Nhân dân.
Vì cho rằng công ty có dấu hiệu lừa đảo.
Những người này cho biết sau khi góp vốn vào công ty Trường Tiền Holding.
Theo hình thức huy động vốn, được một thời gian trả lãi suất đúng hạn.
Thì công ty có dấu hiệu chây ì và sau đó im lặng.
Để mặc khách hàng hoang mang với số tiền đã bỏ vào công ty.
Lên đến hàng tỷ đồng. Team tham gia là mức khoảng 100 triệu. Thì 2 tháng đầu trả lãi rất là ok, rất là đúng hạn. Rồi xong cái thấy vậy thì mấy bạn kia nó cũng nói anh tham gia tiếp đi. Thì mình cũng thấy mấy bạn nó cũng là mình cũng quen.
Cũng lâu rồi cái mình mới tham gia thêm nữa là đóng thêm gói nữa là 200 triệu. Thì bắt đầu đóng thêm hai gói 200 triệu nữa thì bắt đầu công ty bắt đầu mới.
Bắt đầu cái trả lãi mà nó chậm dần rồi.
Cái mô hình hoạt động thì ở đây nó là dạng hình thức kêu gọi vốn.
Kêu bồi vốn đầu tư, sau đó đi đầu tư.
Đối với những nhà đầu tư sẽ được cái lợi nhuận là.
khoảng từ hai bảy mươi năm
2,7 2,73% thì phải.
Cho đến là tới có những người được tới 5%.
Có người lên tới hơn 6% nữa vậy.
tôi thì chỉ có khoảng tầm hai bảy mấy phần trăm thôi
Để nhà đầu tư thôi.
Còn ví dụ những người mà giới thiệu nhà đầu tư.
Nghĩa là ở đây là nhà đầu tư giới thiệu nhà đầu tư.
Thì sẽ được trả thưởng theo cái mô hình.

Tới tháng 4 này là tôi được thanh lý rồi, nhưng mà giờ tháng 6 rồi.
Vẫn chưa được thanh lý và cứ để những cái văn bản là mọi người thông cảm.
Đại khái như vậy mà không có nêu rõ cái cách giải quyết như thế nào.
Với hình thức huy động vốn theo mô hình trả thưởng nhị phân.
Người giới thiệu vào sẽ được nhận hoa hồng từ người đến sau.
Có thể nói đây là mô hình huy động vốn theo hình thức đa cấp.
Sau khi vụ việc Alibaba bị Bộ Công an xử lý.
Công ty đã chuyển sang hình thức huy động vốn bằng cổ phần.
Và chuyển sang hình thức trả cổ đông bằng dự án đất.
Thế nhưng không như cam kết cho đến nay.
Sau nhiều lần trì hoãn thì công ty vẫn không có dấu hiệu.
Sẽ hoàn trả gốc lẫn lãi cho nhà đầu tư.
Chủ yếu là những người lớn tuổi.
Và sau khi mà Trường Tiền có dấu hiệu mà lừa đảo đổ vỡ như thế này.
Thì rất nhiều người khổ sở.
Về vấn đề mà gia đình tan nát rồi.
Nợ nần rồi thì thế chấp ngân hàng, nhà cửa.
Để mà lấy tiền góp vốn với Trường Tiền.
Ở một diễn biến khác, với chiêu thức lồng ghép dự án làm giàu và các khóa học thiền.
Không ít người cũng rơi vào vòng xoáy đa cấp thương mại điện tử.
Với mô hình đầu tư tài chính đa cấp có tên là Forex Trading.
Theo đó, với cách thức đầu tư theo gói tối thiểu là 1.000 usd.
Sau mỗi 50 lệnh sẽ được trả lợi nhuận 1% về ví điện tử.
Những lời giới thiệu hấp dẫn ấy đã thu hút hàng nghìn người tham gia.
Với nhiều gói đầu tư.
Và giới thiệu được càng nhiều người.
Thì cơ hội làm giàu càng lớn.
Cái sàn này á.
Thì lúc đầu là nhà đầu tư nếu như thật sự.
Là một cái sàn vớ va vớ vẩn ở bên ngoài không có tên tuổi.
Thì nhà đầu tư sẽ rất là đắn đo khi mà đầu tư.
Nhưng mà khi đầu tư thì họ đưa ra một cái sàn tên là FXTM.
Và chính cái người tên là Đặng Thái Cường.
Cũng đã qua tới trụ sở của văn phòng bên đó.
Quay video clip thì tăng thêm cái giá trị niềm tin cho nhà đầu tư.
Và khi mà người ta lên Google người ta search á.
Thì người ta cũng thắc mắc là.
Cũng thấy là cái FXTM là có thật.
Nhưng mà nhìn vào trong cái trang web.
Thì không thấy là cái sản phẩm Forex Trading.
Là của trong cái danh mục sản phẩm của tập đoàn FXTM.
Nhưng mà khi đặt câu hỏi thì được cái phía bên đại diện á.
Trả lời là cũng có thể là đây là một công ty con.
Nên là họ không cập nhật vô trong cái sản phẩm, vô trong cái tập đoàn FXTM.
Nói chung là niềm tin về trong cái đạo.
Đã dắt người cho nhà đầu tư họ nghĩ là.
Ok, cái người này nói là đúng.
Họ giới thiệu là họ mượn.
Họ mượn một trụ sở có sẵn ở nước ngoài.
Là FXTM là có.
Tức là họ mượn hình ảnh ban đầu là biết chị em.
Thì mọi người cứ chăm chăm mà ồ nó có thật hay không?
FXGM mà nó có thật thiệt.
Thì nó đánh, nó tức là nó đánh cái tập trung vào cái tập đoàn có thật.
Rồi họ lấy cái dự án này là thuộc của tập đoàn đấy.
Tức là họ mượn cái thật để họ lái sang cái ảo.
Thì mình tập trung xác minh tập đoàn, cái đâu xác minh dự án. Đấy.
Mà sau thực ra thì họ có cung cấp một cái gọi là giấy phép.
Giấy phép của cái dự án Forest Eden này.
Có nhưng mà nó bằng file.
Thật ra nó không có dấu gì cả.
Nhưng mà khi mà đúng rồi đó.
Người ta thấy IPT em ok rồi.
Thì người ta nhẹ bớt đi về cái soi cái giấy phép này.
Và tất nhiên, cũng giống dự án huy động vốn của Trường Tiền.
Sau vài tháng hoạt động ổn định.
Cổng thanh toán Forex Trading bị đóng lại.
Còn nhà đầu tư thì không biết tìm ai để đòi lại số tiền.
Lên đến hàng trăm tỷ đồng.
Ban đầu tôi không khẳng định nó là đa cấp.
Vì nó mang cái yếu tố là.
nó có cái đồng tiền
Ưu điểm so với lại những cái sản phẩm tài chính forex ở bên ngoài.
Nhưng ở đây nó bỏ qua ba cái yếu tố là.
Về tâm lý là mình không có ổn, mình không vững vàng về tâm lý.
Là mình chỉ cần trade một ngày là 50 lệnh thôi.
Thắng hay thua không quan trọng.
Và cái thứ hai nữa là về cái yếu tố về thời gian.
Một ngày mình chỉ dành 50 phút thôi.
Và cái yếu tố thứ ba nữa là cái dòng vốn của mình.
Là mình đã trade vào đó là.
Tập đoàn họ nói là họ đã có cái con robot.
Trí tuệ nhân tạo trade cho mình.
Vì 50% cái số vốn của mình để qua.
Thì là con robot nó đã dùng.
để nó truyền thông ra
Cho nên mình yên tâm.
Mình nghĩ nó là một cái nguồn tiền.
Nó đã có chứ nó không có hoàn toàn là.
Nó không phải lấy của người sau.
Cả cho người trước.
cho nên là mình không lúc đầu
Mình không nghĩ là của đa cấp.
Không có hợp đồng rõ ràng đầu tư.
Nó khác hẳn với một cái hợp đồng kinh tế.
Do đó là khi mà nảy sinh.
Khi phát sinh mâu thuẫn.
Khi mà dẫn đến tranh chấp.
Thì cái nạn nhân rất khó để đòi được tiền lại.
Tại vì anh tự nguyện anh đầu tư vào đây.
Và chúng tôi cũng không có thỏa thuận nào cả.
Mà chủ yếu là nói miệng với nhau.
Khi chỉ cần nó chặn đứt một cái khâu nào đó.
Thì cái khâu sau rất là khó để phát hiện.
Thì đây cũng là một cái khó khăn.
Tuy nhiên nói đi thì cũng phải nói lại là gì?
Cho dù thủ đoạn của đối tượng tinh vi đến mức nào.
Cho dù cái cơ chế của những cái quy định của pháp luật.
Có lỗ hổng, có hạn chế ra sao.
Nhưng nếu chúng ta nắm được bản chất.
Của hành vi này là hành vi lừa đảo.
Thì vẫn có đầy đủ công cụ phương tiện.
Những hành lang pháp lý.
Để có thể bảo vệ.
Cho quyền lợi của nạn nhân.
Cho rằng là hiện nay những cái biến tướng đó.
Nó có về mặt quy phạm thì chúng ta đã có rồi.
Tuy nhiên có những cái mà nó phát sinh ngoài thực tế.
Pháp luật của chúng ta hiện nay là chưa điều chỉnh được.
Do đó là hiện nay là trong công tác mà kiểm tra.
Cũng như là xử lý có những khó khăn nhất định.
Thưa quý vị, rõ ràng là đa cấp biến tướng.
Đang cắm những phần rễ sâu độc hại của nó.
vào đời sống xã hội.
Trong tháng 5 vừa qua, Thủ tướng Chính phủ.
Để yêu cầu tăng cường kiểm soát các hoạt động kinh doanh đa cấp.
Kịp thời phát hiện vi phạm để xử lý.
Bên cạnh đó, thì Bộ Công an cũng đã vào cuộc điều tra.
Làm rõ các hoạt động bất minh của một số công ty.
Bị khách hàng và nhà đầu tư tố cáo là đa cấp biến tướng.
Vậy kinh doanh đa cấp là gì?
Vì sao mô hình này lại bị các đối tượng xấu lợi dụng?
Và nếu là nạn nhân của đa cấp biến tướng.
Thì cần phải làm gì để đòi lại quyền lợi cho mình?
Xin mời quý vị cùng theo dõi cuộc trò chuyện.
Của phóng viên với luật sư Võ Đan Mạch.
Chánh văn phòng Hiệp hội Kinh doanh đa cấp Việt Nam.
Để hiểu thêm về mô hình này.
Xin chào luật sư Võ Đăng Mạnh.
Rất vui vì hôm nay ông đã nhận lời tham gia.
Buổi trò chuyện hôm nay của chúng tôi ạ.
Thưa ông, thời gian vừa qua thì hoạt động kinh doanh đa cấp biến tướng.
Đã tác động rất là xấu đến xã hội.
Vậy thì ông có thể cho chúng tôi biết được là.
Đa cấp là gì?
Và vì sao cái mô hình kinh doanh đa cấp?
Lại bị các đối tượng xấu lợi dụng trong thời gian vừa qua?
Bán hàng đa cấp phải thể hiện.
Một cái món hàng mỹ phẩm.
Thực phẩm chức năng.
Hay là một cái loại sản phẩm.
Tiêu dùng nào đó mà chúng ta có thể cầm nắm được.
Và nó có giá trị.
Có công bố chất lượng.
Có đầy đủ giá trị pháp lý.
Và nó quy đổi ra thành tiền.
Và người nào mua thì mua dùng.
Hoặc là mua đi bán lại.
Để phân biệt được giữa cái bán hàng đa cấp.
Mà nhà nước công nhận cấp giấy phép.
Với những cái mô hình.
Mà nó lợi dụng.
Thì chúng ta phải coi xem là cái giá trị của nó mang lại.
Và có các hoạt động.
Là trao đổi qua lại.
Nó mang tính mua bán.
Còn những hoạt động khác là.
Chỉ kêu gọi vào.
Rồi đào tạo kỹ năng mềm.
Hướng dẫn cách làm giàu.
Rồi đánh thức bản thân.
Nó chỉ đơn giản như.
Những khóa học.
Và cái nguồn thu.
Là từ những số tiền người ta đóng góp vào.
Mà không mang lại một giá trị nào cả.
Tại sao những cái đối tượng này?
Lại sử dụng.
Những cái mô hình na ná.
Như đa cấp.
Thì tại vì trong cái phương thức.
Kinh doanh đa cấp.
Thì nó sẽ cho phép.
Các người tham gia.
Được tuyển dụng.
Được bảo trợ người khác.
Để cùng làm với mình.
Nhưng mà cái việc bảo trợ.
Tuyển dụng đó nó phải theo một cái quy định.
Rõ ràng của Bộ Công Thương.
Thì chính vì.
Quy định là về việc là được.
Tổ chức những hội nghị hội thảo.
Để mà giới thiệu sản phẩm.
Để mà bảo trợ.
Để mà xây dựng cái đội nhóm.
Nó có yếu tố đông người.
Các đối tượng khác cũng lợi dụng vào.
Cái chính sách này.
Thưa ông, vậy thì người dân có thể tố cáo những cái hành vi lừa đảo.
Của các công ty đa cấp biến tướng này ở đâu.
Và trách nhiệm của Bộ Công Thương.
Cũng như là của Hiệp hội Bán hàng đa cấp Việt Nam.
Trong việc xử lý những cái hành vi lừa đảo.
Của các công ty đa cấp biến tướng này như thế nào ạ?
Tại những cơ quan như Bộ Công Thương.
Sở Công Thương, Hiệp hội bán hàng đa cấp.
Hội bảo vệ người tiêu dùng.
Luôn có cái bộ phận túc trực.
Để nhận đơn khiếu nại tố cáo.
Cũng có những cái hòm thư.
Để tiếp nhận đơn thư tố cáo.
Nhưng trong năm.
hai nghìn mười chín cũng như năm hai nghìn hai mươi
Chúng tôi cũng chẳng có nhận được đơn nào đâu.
Không ai khiếu nại tố cáo gì cả.
Nhưng mọi thứ nó vẫn diễn ra vậy đó.
Cần thiết phải có.
Sự tuyên truyền cảnh báo.
Và hướng dẫn cho người dân.
Để người ta tham gia.
Có chọn lọc.
Và tự bảo vệ bản thân.
Nó có một cái câu hỏi rất đơn giản.
Cái sàn đó.
Trong một giây phút nào đó.
Nó bị lỗi.
Cái quyền lợi sẽ được giải quyết như thế nào?
Cái chi trả nó.
Có ký hợp đồng hay không.
Tiền ai sẽ là người nhận?
Cơ quan nào quản lý?
Anh có thể gọi đến.
Anh ơi, tôi là người dân.
Tôi muốn tham gia vào cái sàn này.
Thế thì cái cơ quan này.
Nó đã được cấp phép chưa?
Nó có chính quy không?
Nó có phù hợp hay không.
Thì người ta sẽ trả lời ngay là không.
Không có gì cả.
Thôi thì không tham gia.
Chính những người tiêu dùng cứ tham gia.
Và không cho ai biết cả.
Nhưng khi có thiệt hại xảy ra.
Thì hỏi là chứng từ đâu?
Bằng chứng đâu không có.
Chúng ta đang là nạn nhân nhưng chúng ta cũng hình như là cũng là tiếp tay.
Cho tạo ra cái.
Cái sự thuận lợi cho những kẻ khác.
Sau đó thì nếu có thấy quyền lợi mình bị.
Xâm phạm thì phải ngay lập tức.
Cho cơ quan chức năng để xử lý.
Xin cảm ơn ông đã tham gia buổi trò chuyện hôm nay của chúng tôi.
hẹn gặp lại